Liên quan đến thông tin học sinh vào xem phim Mai, dù tác phẩm gắn nhãn 18+.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho biết, nếu đúng có trường hợp vi phạm sẽ xử lý không bao che.
Thông tin khán giả dưới 18 tuổi thành phố Hồ Chí Minh vào xem phim điện ảnh Mai được lan truyền trên mạng xã hội được nhiều người quan tâm.
Trước đó, tác phẩm do Trấn Thành làm đạo diễn đã công bố gắn nhãn 18+ vì có yếu tố cảnh nóng.
Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết, các rạp chiếu phim phải làm đúng quy định.
Phải đảm bảo tuổi vào xem phim đúng như dán nhãn.
Với phim Mai, khi được dán nhãn C18, học sinh phổ thông không được phép vào xem.
Nếu đúng có sai phạm như vậy, thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ xử lý.
Hình thức xử lý được quy định cụ thể trong quy định phổ biến phim trong rạp chiếu phim, phổ biến phim trên không gian mạng.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có văn bản yêu cầu thanh tra Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm vào cuộc để kiểm tra, giám sát hiện tượng này.